Các nhà khoa học Mỹ và Nam Phi cho biết các biến thể trốn được miễn dịch này có thể gây ra một làn sóng dịch COVID-19 mới.
Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ vào hôm 4 tháng 5 cho biết, số ca nhập viện trung bình ở nước này trong tuần qua đã tăng 10% so với một tuần trước đó.
Theo cơ quan này, biến thể mới của chủng Omicron có tên là BA.2.121, được giới chức y tế bang New York phát hiện vào hồi tháng trước, đã gây ra tình trạng trên.
Hãng tin Sputnik dẫn thông cáo từ Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cho biết, số ca nhiễm ở các bang Washington, Mississippi, Georgia, Maine, Hawaii, Nam Dakota, Nevada và Montana đã tăng thêm 50% so với một tuần trước đó.
Tình hình dịch bệnh đã phát triển tới mức Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Phải tăng cường khuyến cáo người dân đeo khẩu trang khi ở những nơi có không gian kín, thuộc các khu vực có nguy cơ nhiễm bệnh cao.
Trong khi đó, các nhà nghiên cứu ở Nam Phi buộc phải tập trung theo dõi hai biến thể của Omicron là BA4 và BA5, khi hai biến thể này chiếm gần 60% số ca nhiễm mới được phát hiện ở nước này vào cuối tháng trước.
Bản nghiên cứu của nhóm nhà khoa học thuộc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Nam Phi cho biết, BA4 và BA5 ngày càng có chỗ đứng hơn.
Khi chúng có thể né tránh các kháng thể ở cả những người đã tiêm và chưa được tiêm chủng vaccine.
Cho thấy hai biến thể này có thể vượt qua tuyến phòng thủ đầu tiên của hệ miễn dịch và gây bệnh.
Hai biến thể này có thể dẫn đến một làn sóng lây nhiễm mới.
Chúng tôi nhấn mạnh sự cần thiết của việc phải tiêm vaccine phòng COVID-19 và các mũi tiêm tăng cường.
Với sự biến đổi không ngừng cùng khả năng lẩn trốn miễn dịch, các biến thể mới của Omicron thực sự là mối lo ngại của ngành y tế toàn cầu.
Trước những ghi nhận thực tế từ số ca lây nhiễm do các biến thể này tại Mỹ và Nam Phi.
Các nhà nghiên cứu đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ bùng nổ làn sóng lây nhiễm mới.
Đồng thời khuyến cáo việc triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 để hạn chế tối đa những tác động của các chủng mới khôn ngoan này.